Ngày 5 tháng 9, hơn 22 triệu học sinh trên cả nước sẽ tưng bừng dự lễ khai giảng năm học mới 2018-2019.
Một năm học được kỳ vọng là sẽ có nhiều sự đổi mới.
Tại hầu hết tất cả các điểm trường trên cả nước, công tác chuẩn bị cho ngày khai giảng đã được hoàn tất và sẵn sàng cho buổi lễ lớn.
Ở những vùng sâu vùng xa, dù còn nhiều khó khăn, thế nhưng các thầy cô giáo cùng chính quyền địa phương.
Đã nỗ lực hết mình dọn dẹp trang hoàng trường học để bảo đảm tất cả các em đều có một ngày khai giảng ý nghĩa.
Tạo đà cho một năm học mới tốt đẹp.
Tiếp nối những thành công của năm học 2017-2018, trong năm học mới 2018.
Toàn ngành giáo dục đào tạo sẽ tiếp tục tập trung nâng cao kỷ cương nền nếp, đạo đức lối sống để thầy ra thầy, trò ra trò.
Toàn ngành từng bước nâng cao chất lượng dạy và học, nâng cao chất lượng giáo dục đại trà.
Giáo dục mũi nhọn, học đi đôi với hành, quan tâm tới trang thiết bị kỹ năng, nhất là kỹ năng mềm, kỹ năng sống cho học sinh.
Ngành giáo dục và đào tạo cũng thể hiện quyết tâm xây dựng hình ảnh của ngành trước nhân dân.
Từng bước tạo niềm tin trong phụ huynh, học sinh và toàn xã hội.